Nằm giữa thủ đô Hà Nội, thế nhưng nhà trọ chỉ có giá 15.000 đồng một ngày, chưa bằng giá của một bát phở.
Đây là nơi mà nhiều gia đình nghèo tìm đến khi đưa con về khám chữa bệnh tại Viện Nhi Trung ương.
Xin mời quý vị và các bạn hãy cùng đến với câu chuyện về nhà trọ 15.000 đồng của ông Nguyễn Thế Hiệp.
Điều hòa, quạt điện, wifi, bếp đun đầy đủ. Người ở chỉ phải mua mỗi xà phòng.
Không ai nghĩ căn phòng trọ này chỉ có giá 15.000 đồng một ngày.
Khu trọ này luôn nhộn nhịp khách thuê đến từ nhiều vùng quê khác nhau, nhưng đều có chung một điểm là hoàn cảnh khó khăn.
Có người chỉ ở vài ngày, cũng có người đã ở tới vài năm.